Cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại ngõ xã Đàn 2, phường Nam Đồng vào chiều qua ngày 13 tháng 11.
Cụ thể, ngay sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng hô hoán và thông báo cho lực lượng chức năng.
Được biết nạn nhân tử vong được xác định là nam giới khoảng 45 tuổi, nghi phạm và nạn nhân là hàng xóm.
Trước khi xảy ra vụ việc, nghi phạm có tiền sử bệnh tâm thần.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.